Núi Nhạn sông Đà là biểu tượng du lịch nổi tiếng ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, hơn 400 năm lịch sử.
Những ngày qua, di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia, lá phổi xanh giữa lòng thành phố trẻ này xuất hiện nhiều đàn cò trắng và vạc về trú ngụ lên đến hàng nghìn con, làm cho người dân không khỏi ngỡ ngàng trước thiên nhiên kỳ thú giữa lòng thành phố.
Trong tiết trời se lạnh, bỗng dưng nhiều đàn cò, đàn vạc không biết từ đâu bay về núi Nhạn trú ngụ. Chúng như tìm thấy ở đây một ngôi nhà ấm áp, bình yên.
Gia đình nhà cò và kéo về làm tổ, ríu rít cả một góc trời, mang lại cho mọi người nhiều cảm giác lạ như đang được sống trong một thế giới tự nhiên còn đậm nét hoang sơ.
trong tiết trời xe lạnh bỗng dưng nhiều đàn cò đàn vạc không biết từ đâu bay về núi nhạn chú ngụ chúng như tìm thấy ở đây một ngôi nhà ấm áp bình yên
Núi Nhạn giữa thành phố Tuy Hòa lâu nay hiện hữu trong lòng du khách và người dân địa phương là một không gian đầy ấn tượng với tháp Trăm cổ cao 25 mét và đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, nơi để mọi người tìm về chốn thơ mộng, yên bình giữa thành phố ồn ào, náo nhiệt.
Và những ngày này, đây cũng thực sự là chốn bình yên của những đàn cò, đàn vạc về tránh cái gió lạnh của phương Bắc.

Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, cứ chiều xuống, nhiều người dân sống quanh núi Nhạn lại có thói quen đến đây ngắm nhìn đàn chim trở về và họ nhận ra rằng môi trường sống trong lành giữa lòng đô thị đang được hồi sinh, một tài sản vô giá của thiên nhiên ban tặng.